Tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, mặc dù hôm nay đã là ngày khai giảng năm học mới.
Nhưng tại đây, nhiều trường vẫn còn đang ngâm mình trong bùn đất.
Đã 7 ngày kể từ khi lũ đổ về, khiến ba trường trên địa bàn huyện Mai Sơn bị nhấn chìm.
Cơ sở vật chất bị hư hại nhiều, khiến ngày khai giảng của các em đang ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Thật khó có thể nhìn ra trong đống thiết bị giáo dục này đâu là sách vở, đâu là thiết bị dạy học.
Cùng hoàn cảnh ngập lụt, toàn bộ khu nhà bán chú của trường phổ thông dân tộc bán chú.
Trung học cơ sở Tà Học, huyện Mai Sơn, giờ chỉ còn lại bùn đất.
Chăn màn không thể sử dụng được nữa bởi bị ngâm trong bùn quá lâu.
Từ khi lũ xảy ra, cùng với phụ huynh học sinh, cùng với cả các thanh niên tình nguyện của bản.
Đã cùng nhau thu gom bùn nhưng mà cái số lượng bùn đất rất lớn.
Nên là đến hôm nay là.
Mới chỉ xong được phần sân trước, còn rất nhiều cái khó khăn nữa cũng đó là cái sân sau chưa giải quyết được.
Đã 7 ngày cơn lũ ập về, khiến trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Tà Học.
Và trường tiểu học Tả Học bị nhấn chìm trong lũ.
Cho đến thời điểm này vẫn chưa thể thống kê được số thiệt hại về cơ sở vật chất, thiết bị học tập ở các trường.
Để chuẩn bị cho ngày khai giảng mùng 5 tháng 9 được diễn ra theo đúng kế hoạch.
Các trường đã cùng các đơn vị trên địa bàn khẩn trương dọn dẹp.
Mở đường cho học sinh đến dự lễ khai giảng như bao ngôi trường khác.
Chúng tôi đang cố gắng để chỉ mở một cái lối vào lớp học thôi.
Mở một cái lối vào lớp học và để đón các em học sinh đến trường và ngày khai giảng.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng để tổ chức trong điều kiện có thể.
Để có được một buổi khai giảng khai trường đúng với cái sự chỉ đạo của các cấp.
Hiện nay cái điều trăn trở nhất của chúng tôi là cố gắng làm sao khắc phục được cái hậu quả.
Mưa lũ để lại.
Cái việc đầu tiên đó là cái việc dọn rửa làm sao đảm bảo cái hệ thống lớp học cho các cháu.
Và học đúng thời gian quy định.
Thứ hai nữa là đối với các hệ thống trường nấu ăn bán trú.
Thì cái việc là chuẩn bị cái nhu thiết yếu để các cháu tổ chức nấu ăn bán trú trong thời gian tới.
Các thầy cô giáo cũng đã cố gắng hết mình để làm sao tất cả vì học sinh thân yêu.
Là tập trung vào công tác lao động vệ sinh và chuẩn bị cái điều kiện tốt nhất để các em bước vào năm học mới.
Thời gian khai giảng đang đếm ngược.
Và dù vẫn còn bùn đất.
Nhưng nhà trường đã nỗ lực hết sức để các em có được một ngày lễ như các bạn học sinh trên cả nước.